Ba Lan và Việt Nam đều là những nước có thế mạnh riêng về nông nghiệp và thực phẩm, nên tiềm năng hợp tác giữa hai quốc gia trong lĩnh vực này còn rất lớn.
Việt Nam hiện là một trong 14 thị trường quan trọng trên thế giới đối với các doanh nghiệp trong ngành nông nghiệp, thực phẩm của Ba Lan.
Ba Lan là quốc gia có ưu thế về nông nghiệp tại châu Âu, với điểm mạnh là nền nông nghiệp sạch, đạt được tiêu chuẩn cao trong canh tác, nuôi trồng và chế biến.
Với giá thành cạnh tranh do đang trong quá trình chuyển đổi. Vì vậy, rất nhiều kinh nghiệm phát triển của Ba Lan có thể phù hợp với thực tiễn của Việt Nam.
Việt Nam hiện được coi là một trong những thị trường tiềm năng để Ba Lan xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp và thực phẩm.
Trong mấy năm gần đây, ý thức sử dụng thực phẩm chất lượng của người Việt đang tăng lên ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, đây sẽ là thị trường tiềm năng cho sản phẩm nông nghiệp và thực phẩm để các doanh nghiệp Ba Lan.
Tích cực phát triển kinh doanh.
Việt Nam hiện là một trong những thị trường xuất khẩu táo và nước ép táo mà Active muốn tập trung trong giai đoạn tới.
Nhất là sau giai đoạn thị trường Việt Nam đã có những tín hiệu ban đầu đón nhận sản phẩm đến từ Ba Lan.
Theo đó, Active đang có những kế hoạch kinh doanh với các đối tác tại Việt Nam để mở rộng kênh phân phối sản phẩm táo và nước ép táo tại Việt Nam.
Đây cũng là bước đi chiến lược của Active nhằm đón đầu thị trường khi EVFTA chính thức có hiệu lực.
EVFTA sẽ là một hiệp định thương mại mang lại rất nhiều cơ hội hợp tác cho doanh nghiệp hai nước trong lĩnh vực nông nghiệp.
Lĩnh vực mà hai nước đều có thế mạnh.
Hết năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam và Ba Lan cán mốc gần 790 triệu đô la Mỹ.
Dự báo kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước trong năm 2017 có thể đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Bởi chỉ tính riêng trong 9 tháng đầu năm, hàng hóa xuất nhập khẩu giữa hai nước đã tăng lên gần 700 triệu đô la Mỹ.
Đặc biệt với việc Ba Lan trở thành mắt xích quan trọng trong châu Âu.
Thì với việc phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu EVFTA.
Hàng hóa của Việt Nam có thể thông qua cửa ngõ Ba Lan để thâm nhập châu Âu.
Trước hết là chúng tôi muốn thúc đẩy các sản phẩm nông nghiệp và thực phẩm Ba Lan tới Việt Nam.
Như chúng ta đã biết, Liên minh châu Âu là một trong những nơi sản xuất lớn nhất về các loại thực phẩm trên thế giới.
Và Ba Lan là một trong những quốc gia sản xuất hàng đầu về thực phẩm ở châu Âu.
Theo quan điểm của chính phủ Ba Lan thì Việt Nam là một thị trường rất hứa hẹn cho các sản phẩm nông nghiệp và thực phẩm.
Theo chiến lược của chính phủ thì Việt Nam là một trong năm thị trường hàng đầu và hứa hẹn để chúng tôi thúc đẩy các lĩnh vực này.
Theo nhận định của các chuyên gia, Ba Lan được đánh giá là nước có nhiều tiềm năng phát triển của châu Âu.
Khi là một trong 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới và có thế mạnh trong sản xuất sữa, thịt và vật tư nông nghiệp.
Việc đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa hai bên có ý nghĩa.
Rất quan trọng, nhất là Ba Lan đóng vai trò như cửa ngõ để Việt Nam xuất khẩu hàng hóa sang các nước châu Âu.